Xuất hiện và kèm theo đó là các hiện tượng cực đoan. Vậy thì không biết là trong ngày hôm nay thì thời tiết tại Bắc Bộ thì sẽ cụ thể như thế nào ạ? Vâng ạ, chị Thu Trang cũng như là quý vị khán giả thân mến.
Bắt đầu từ chiều ngày hôm qua thì thủ đô Hà Nội cũng như là các tỉnh thành phía Bắc.
Đã bắt đầu xuất hiện những cơn mưa nặng hạt.
Đặc biệt là từ hôm nay thì vùng núi Bắc Bộ như là Lai Châu, Điện Biên, Yên Bái hay là Lào Cai.
Sẽ bắt đầu có mưa rông, lượng mưa trên 50 mm.
Bà con sinh sống tại các khu vực này thì cần đề phòng cả gió giật và sấm sét, mưa đá đi kèm nữa.
Và xác suất xảy ra mưa đá trong ngày hôm nay được cảnh báo là có nguy cơ cao.
Nhất là ở các nơi có địa hình đồi núi, địa hình không bằng phẳng thì càng tạo đà cho mây rông phát triển mạnh.
Vì vậy khi thấy có dấu hiệu của mưa rông như là mây đen kéo theo, gió giật mạnh.
Thì quý vị cần tìm nơi tránh trú an toàn.
Vâng ạ, về nhiệt độ trong ngày hôm nay thì được dự báo là khá mát mẻ.
Bắc Bộ sẽ duy trì ở mức độ là ở nhiệt độ 25 cho đến 27 độ C.
Và còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì vẫn được dự báo tiếp tục có mưa.
Và người dân vẫn cần phải đề phòng gió giật mạnh nguy hiểm.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin thời tiết đáng chú ý.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Và ngay bây giờ sẽ là các tin tức đáng chú ý.
Mở đầu là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an xã Lộc Thuận, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Vừa kịp thời phát hiện và ngăn chặn một vụ hỗn chiến bằng dao, mã tấu và roi điện.
Của hàng chục thanh niên cả nam và nữ.
Tại một khu vực vườn cao su vắng giáp ranh giữa xã Lộc Thái và xã Lộc Thuận.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 9 đối tượng gồm 7 nam và 2 nữ.
Cùng với 6 chiếc xe mô tô các loại cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Mà các đối tượng đã dùng để đánh nhau.
Cụ thể, rạng sáng ngày 2 tháng.
Tại khu vực vườn cao su giáp danh giữa xã Lộc Thái và xã Lộc Thuận.
Có hai nhóm thanh niên đang chuẩn bị các hung khí để đánh nhau.
Nhận được tin báo của lực lượng công an đã kịp thời có mặt nhanh chóng.
Để tổ chức phối hợp tấn công, bắt giữ các đối tượng cùng nhiều phương tiện và hung khí nguy hiểm.
Trần Hữu Thạnh là đối tượng cầm đầu nhóm thanh niên từ xã Lộc Thiện đến xã Lộc Thuận để gây chiến.
Ban đầu các đối tượng đã khai nhận nguyên nhân dẫn đến vụ việc này là do ghen tuông nam nữ.
Công an huyện Lộc Ninh phối hợp cùng với công an xã Lộc Thuận.
Đang truy xét bắt giữ những đối tượng đang bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Đà Nẵng, một nhóm thanh niên đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Chỉ vì đôi bên bỗng dưng cảm thấy không vừa mắt.
Hậu quả khiến cho một thanh niên trong nhóm bị trọng thương.
Một thanh niên phải lãnh án 10 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Ngày 3 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Nguyễn Tấn Tài về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 10 tháng 7 năm 2020, Tài có ngồi nhậu với một nhóm bạn tại một quán nhậu trên đường Nguyễn Tất Thành.
Nửa tiếng sau, Trương Văn Lợi và Nguyễn Xuân Sơn có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tài đã đứng ra can ngăn nhưng bị Nguyễn Văn Hiệp đấm nhiều nhát vào mặt.
Tài bỏ chạy thì bị Sơn và Hiệp tiếp tục đuổi đánh.
Bất ngờ, Tài nhặt một hòn đá bê tông ném trúng đầu Sơn, khiến Sơn bất tỉnh tại chỗ, thương tích 28%.
Tài từng có hai tiền án, cụ thể bị Tòa Nhân dân quận Liên Chiểu xử phạt 5 năm tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Lần này, Tài tiếp tục phạm tội với tình tiết tái phạm nguy hiểm.
Công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đang tạm giữ hình sự Trần Hoàng Anh sinh năm.
Một nghìn chín trăm bảy mươi tám, chú quận 10, tp Hcm để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Hoàng Anh khai nhận do bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp nên nảy sinh ý định trộm tài sản.
Vào trưa ngày 2 tháng 4, Hoàng Anh chạy xe mô tô đến khu vực ấp 1 xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Thấy xe mô tô của anh Trịnh Văn Thích đang dựng bên đường.
Trên xe có để túi xách không người trông giữ.
Đối tượng liền trộm lấy túi xách bên trong có 100 triệu đồng.
Sau đó trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Bến Tre đã khẩn trương truy tìm thủ phạm.
Đến tối cùng ngày, Trần Hoàng Anh đã bị bắt cùng với tang vật khi vừa đến địa phận tỉnh Long An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc.
Thu giữ hơn 130 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Khoảng 23 h ngày 21 tháng 3, công an huyện Hưng Hà bắt quả tang bốn đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức là chơi lốc tại nhà của Nguyễn Xuân Thức.
Thu trên chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền hơn 40 triệu đồng.
và nhiều tăng vật có liên quan.
Đấu tranh mở rộng, Nguyễn Xuân Thức, Vũ Tiến Thượng khai nhận còn tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức chơi số lô số đề, thu tại nhà Thức tổng số tiền hơn 90 triệu đồng.
Công an huyện Hưng Hà đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Thức, Vũ Tiến Thượng, Nguyễn Ngọc Tuấn cùng chú tại xã Hồng Minh, huyện Hưng Hà.
Và tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, một người đang điều trị tâm thần lại vẫn có thể điều hành đường dây mua bán ma túy.
Thậm chí là còn tổ chức xây dựng phòng bay lắc ngay trong phòng điều trị của mình.
Câu chuyện tưởng chừng như chỉ có trong các kịch bản phim ảnh.
Thế nhưng thực tế này lại diễn ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vâng, bệnh án tâm thần đã trở thành bùa hộ mệnh hay tấm bình phong cho nhiều đối tượng phạm tội trốn tránh trách nhiệm hình sự.
Tội phạm giả điên không còn là chuyện hy hữu và làm giả bệnh án tâm thần thì không đơn thuần là sai phạm về nghề nghiệp, vi phạm đạo đức.
Mà chính là hành vi tiếp tay bao che cho tội phạm.
Khi chuyện mua bán sử dụng bệnh án tâm thần vẫn còn tồn tại.
Thì những tiêu cực, những kẽ hở pháp lý vẫn còn đó.
Thực tế này đang đặt ra dấu hỏi lớn trong công tác giám định bệnh lý tâm thần hiện nay. Và ngay sau đây là.
Đối tượng Nguyễn Xuân Quý được giám định là bị tâm thần và đang điều trị tại bệnh viện.
Qua nhiều lần tự ý rời khỏi bệnh viện, thì đầu năm 2021, Quý bị công an bắt giữ về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thế nhưng do có bệnh án tâm thần nên được trả về bệnh viện.
Câu hỏi bệnh nhân có bị tâm thần hay không thì ngay đến chính lãnh đạo bệnh viện này cũng không thể trả lời được.
Người này bị thật hay không hay là năng lực hành vi hay không thì đấy là của Viện Giám định Pháp y Tâm thần Trung ương.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Quý khai nhận lợi dụng vỏ bọc là bệnh nhân tâm thần điều trị nội trú.
Quý đã thuê phòng điều trị tại tầng 2, khoa phục hồi chức năng, Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Thành phòng bay lắc thu nhỏ để phục vụ cho các con nghiện, nhân viên bệnh viện có nhu cầu.
Đây là lần đầu tiên mà Công an thành phố Hà Nội phát hiện ra một cái thủ đoạn rất mới.
Của tội phạm là núp bóng dưới cái bệnh nhân tâm thần và được điều trị nội trú ở trong cái bệnh viện.
Khi phạm tội thì dựng cái hồ sơ bệnh án tâm thần để mà không phải chịu trách nhiệm về mặt hình sự.
Vào năm 2018, Công an Hà Nội từng phát hiện 78 hồ sơ bệnh án tâm thần được làm giả.
Trong số đó có tới 41 bộ hồ sơ bệnh án tâm thần của đối tượng hình sự cộng cán.
Liên quan đến vụ án này, đã có hai cán bộ, nhân viên y tế của Bệnh viện Tâm thần Trung ương.
Bị khởi tố và bắt giam.
Trở lại với chuyện động trời đang diễn ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Với những tình tiết đã và đang diễn ra tại bệnh viện này.
Nhiều người đã không khỏi hoài nghi về quy trình làm hồ sơ, bệnh án tâm thần.
Và liệu có kẽ hở nào trong vấn đề này?

trong khi những việc mà giám định giám định pháp y hiện nay

không có quy định rằng sau một thời gian nào
thì phải chấm dứt

Sự tiếp tay của các cái bác sĩ.
Thì đương nhiên là các bệnh nhân này.
Sẽ có cái thời gian điều trị rất dài hạn ở trong đấy.
Và thậm chí ngoài cái việc điều trị nội trú.
Thì bệnh nhân có thể điều trị ngoại trú.
Thì cái đối với cái bệnh nhân ngoại trú là.
Chúng ta lại càng không kiểm soát được.
Hiện nay không tránh được các trường hợp là những cán bộ giám định tâm thần.
Hoặc những cán bộ tại các bệnh viện.
Đã câu kết với một số đối tượng.
Thực hiện các cái đường dây làm hồ sơ bệnh án giả.
Rõ ràng là pháp luật hiện tại cũng đã có những cái.
Quy định về tội của những cái người này.
Rõ ràng pháp luật cũng đã quy định những chế tài xử lý.
Đối với những người này rồi.
Thì rõ ràng là công tác giám định y khoa tâm thần phải được siết chặt.
Việc sử dụng bệnh án tâm thần như một lá bùa.
Nhằm trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật.
Là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Khi những kẻ phạm pháp không bị trừng trị đích đáng.
Thì đó sẽ là nguy hại lớn, kéo theo nhiều hệ lụy.
Liên quan đến việc xảy ra tình trạng nhiều đối tượng làm giả hồ sơ.
bệnh án tâm thần để trốn tránh trách nhiệm hình sự.
Và nhằm trục lợi từ chính sách khoan hồng của nhà nước.
Bộ Công an cũng đã chỉ đạo.
Cần xử lý nghiêm những người làm trong cơ quan y tế.
Tiếp tay cho việc làm giả bệnh án tâm thần.
Đồng thời, cơ quan công an sẽ phối hợp cơ quan y tế.
Ra soát lại các quy định, quy trình giám định chuyên môn.
Để không tạo kẽ hở cho các đối tượng lợi dụng.
Vâng thưa quý vị, thời điểm này năm ngoái.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Người lao động trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Bắt đầu bị mất việc làm.
Số lượng người lao động làm thủ tục hưởng trợ cấp thất nghiệp tăng cao.
Và theo ghi nhận từ sau Tết Nguyên đán 2021 đến nay.
Sau khi nhận trợ cấp thất nghiệp xong.
Nhưng vẫn chưa tìm được việc làm.
Nên người lao động hiện đang có xu hướng.
Đi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội tỉnh Khánh Hòa.
Từ đầu tháng 3 cho đến nay.
Số người hưởng bảo hiểm xã hội một lần có xu hướng tăng cao.
Đặc biệt ghi nhận trong những ngày đầu tháng 4 này.
Trung bình mỗi ngày bảo hiểm xã hội tỉnh.
Tiếp nhận từ 500 đến 800 lượt người.
Đến làm thủ tục rút bảo hiểm xã hội một lần.
Theo số liệu, nếu như quý 1 năm 2020.
Số người hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Là gần 2.900 người.
Thì trong quý một năm nay là 6 người.
Tăng 200% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước thực trạng người lao động đổ xô.
Đi rút bảo hiểm xã hội một lần.
Và ảnh hưởng đến quyền lợi của người lao động.
Trong một số trường hợp nhất định.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Khánh Hòa đã bố trí cán bộ.
Tại bộ phận tiếp nhận hồ sơ.
Để tư vấn giải thích kỹ quyền lợi.
Trước khi người lao động tiến hành.
Các thủ tục rút bảo hiểm xã hội một lần.
Thưa quý vị, chùa Cầu được xem là biểu tượng.
Của di sản văn hóa thế giới khu phố cổ Hội An.
Nhiều năm qua, tình trạng xuống cấp.
Và việc trùng tu chùa Cầu như thế nào?
Đã được nhiều lần đem ra bàn luận.
Nhưng mà vẫn chưa được triển khai.
và đến nay với tình trạng chùa cầu đã xuống cấp

tỉnh quảng nam đã quyết định
Lập hồ sơ tiến hành tu bổ di tích.
Với mức kinh phí khoảng 20 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách của tỉnh và thành phố.
Chùa Cầu được xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 17.
Đến nay đã gần 400 năm tuổi.
Trước khi ngành du lịch chịu tác động.
Của dịch bệnh Covid-19.
Bình quân mỗi ngày có 4.000 lượt khách tham quan chùa Cầu.
Thời gian, áp lực từ lượng khách tham quan.
Và những tác động tiêu cực của thời tiết.
Đã khiến chùa Cầu xuống cấp nghiêm trọng nhiều năm nay.
Nay là.
Về hệ móng á.
Đã xuất hiện nhiều vết nứt.
Chống hệ móng.
Các hệ dầm của dưới cầu.
Để đỡ cho cái phần thân ở trên.
Thì đã xuất hiện.
Nhiều cái gọi là.
Cái có nguy cơ là mục.
Các cái dầm thép.
Thì đã bị rỉ sét.
Và đang có cái hiện tượng là nở.
Bung và nó phá hủy các cái.
Các cái gọi là.
Các có cấu kiện của phần móng.
Các năm qua thì chúng tôi là.
Phải thường xuyên.
Chống đỡ cái phần móng này.

Cái phòng ấm.
Còn đối với phần trên á.
Cái phần thân của chùa Cầu.
Là đang có cái hiện tượng là.
Nó bị xô lệch.
Có nghĩa là cái phần cầu.
Với lại cái phần chùa.
Là đang có hiện tượng.
Nó tách rời ra.
Thì qua các khảo sát.
Thì đặc biệt là các cái vị trí.
Mộng liên kết.
Là cũng đã bị các hiện tượng là nhá mộng.
Sau nhiều cuộc hội thảo khoa học đánh giá.
Phân tích thực trạng của chùa Cầu.
Đến nay tỉnh Quảng Nam.
Đã chính thức quyết định trùng tu di tích đặc biệt này.
Trong số 20 tỷ đồng dự kiến cho việc trùng tu.
Ngân sách của tỉnh Quảng Nam năm.
Phần còn lại từ ngân sách của thành phố Hội An.
Còn hiện nay thì với trách nhiệm được giao.
Thành phố cũng đã hợp đồng.
Với đơn vị tư vấn.
Thiết kế có cái năng lực.
Để mà tiến hành lập có hồ sơ trùng tu.
Đối với di tích này.
Và cũng đã làm việc với Đại sứ quán Nhật Bản.
Để mà hỗ trợ cho chúng ta.
Về mặt chuyên gia.
Cũng như là các cái nhà bao che.
Để đảm bảo cho việc trùng tu di tích.
Là nó được thuận lợi.
Và chúng tôi cũng đây là một di tích đặc biệt.
Cho nên cái việc trùng tu hết sức thận trọng.
Với sự thận trọng.
Và kinh nghiệm trong việc trùng tu các di tích.
Thuộc khu phố cổ Hội An hàng chục năm qua.
Phía trung tâm quản lý.
Bảo tồn di sản văn hóa Hội An cho biết.
Việc tu bổ chùa Cầu.
Sẽ hết sức khoa học, bài bản.
Hiện nay là một số.
Dư luận cũng rất là lo ngại cái này.
Thì họ lo ngại.
Thì chúng tôi nghĩ cũng đúng thôi.
Vì hiện nay cái đó là một cái biểu tượng.
Thì rất được nhiều người quan tâm.
Nhưng mà với trách nhiệm một cái cơ quan quản lý.
Thì chúng tôi cam kết.
Cái việc trùng tu di tích chùa Cầu.
Thì đã có một cái phương án hết sức bài bản.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Chùa Cầu sẽ được tiến hành lập hồ sơ tu bổ.
Việc hạ giải trùng tu.
Sẽ được triển khai trong thời gian sớm nhất.
Công tác này.
Sẽ có sự giám sát chặt chẽ.
Từ phía cơ quan trung ương.
Và tỉnh Quảng Nam.
Trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Có gì đáng chú ý?
Mời quý vị và các bạn tiếp tục đồng hành.
Với biên tập viên Bích Liên.
Trong điểm mục điểm báo.
Xin mời chị Bích Liên.
Báo Công an Nhân dân online trong tuần này.
Thì có đăng tải một bài viết với nhan đề.
Là nhận thức tư duy mới trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đề cập đến nội dung chuyên đề.
Về những nhận thức mới.
Tư duy mới về an ninh quốc gia.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an giới thiệu.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Nghiên cứu học tập quán triệt.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Về tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Mục tiêu nước ta trở thành nước phát triển công nghiệp cao.
Do đó xác định.
Định hướng về nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Thực hiện nhiệm vụ chung mọi mặt trong nhiệm kỳ này.
Đều vươn tới tầm nhìn 2023 dài hạn.
Về mục tiêu.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ.
Trong nghị quyết đại hội cũng xác định rất rõ.
Bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền.
Thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân.
Chế độ xã hội chủ nghĩa, nền văn hóa.
Và lợi ích quốc gia dân tộc.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định chính trị.
An ninh quốc gia, an ninh con người.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn và lành mạnh.
Trên cơ sở đó, thì Bộ trưởng Bộ Công an.
Tô Lâm đã cho biết có nhóm 9 nhóm.
Nhiệm vụ giải pháp được Đại hội 13.
Của Đảng đưa ra với mục tiêu bảo vệ an ninh quốc gia.
Đó là tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý.
Nhà nước đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Nâng cao nhận thức tinh thần.
Cảnh giác trách nhiệm của người dân và toàn xã hội.
Đối với các vấn đề liên quan an ninh quốc gia.
Và bảo vệ an ninh quốc gia.
Xây dựng củng cố nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân kết hợp chặt chẽ.
Với nền quốc phòng toàn dân, thế trận quốc phòng toàn dân.
Vững chắc, thiết lập thế trận an ninh liên hoàn.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại một số lực lượng.
Tiến thẳng lên hiện đại.
Và trên báo Kinh tế Đô thị số ra.
Trong tuần qua thì có đăng tải.
Một bài viết rất đáng chú ý.
Cùng nhan đề là vụ mua bán ma túy.
Trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Cần phải xử lý nghiêm.
Ngày 1 tháng.

Ban cán sự Đảng Bộ Y tế đã họp khẩn.
Xem xét các vấn đề liên quan.
Tới vụ vi phạm pháp luật.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Sau khi công an tp Hà Nội phát hiện đường dây buôn bán.
Và sử dụng ma túy tại đây.
Ngay sau cuộc họp, thì Bộ Y tế đã cử đoàn công tác.
Bao gồm lãnh đạo vụ tổ chức cán bộ.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Vụ pháp chế và thanh tra bộ.
Tới làm việc tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trên cơ sở kết quả làm việc của đoàn công tác, Bộ Y tế quyết định tạm đình chỉ công tác chuyên môn để kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và hợp tác với cơ.
Điều tra đối với bác sĩ Vương Văn Tịnh.
Giám đốc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan đến việc lắp đặt.
Một phòng hiện đại bay lắc trong bệnh viện.
Mà lãnh đạo bệnh viện không biết.
Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế Nguyễn Huy Quang.
Nhấn mạnh, để xảy ra vụ việc.
Là trách nhiệm của lãnh đạo bệnh viện.
Quan điểm của Bộ Y tế là xử lý.
Một cách nghiêm minh, không có vùng cấm.
Với câu hỏi trách nhiệm của Bộ Y tế.
Trong vụ việc này, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Cho biết, hàng năm Bộ Y tế.
Đều có đoàn kiểm tra đánh giá.
Hoạt động chất lượng của bệnh viện.
Vai trò của đoàn kiểm tra cũng sẽ được xem xét.
Để có lọt vi phạm hay không.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là trách nhiệm.
Của người đứng đầu bệnh viện.
Thông tin trên báo Lao động số ra trong tuần.
Chính phủ vừa ban hành nghị định sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 100.
ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười năm
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Việc sửa đổi lần này được đánh giá.
Sẽ gỡ vướng cho nhà ở xã hội.
Trong thời gian qua và phát triển.
Loại hình nhà ở xã hội trong thời gian tới.
Theo thông tin, Bộ Xây dựng nhìn nhận.
Với tổng diện tích hơn 5,1 triệu m hai.
Nhà ở xã hội đã xây dựng mới.
Chỉ đạt được khoảng 41.
So với mục tiêu đề ra.
Trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Chính phủ đặt mục tiêu.
Đến hết năm hai nghìn.
Xây dựng 12,5 triệu m.
sàn nhà ở xã hội.
Câu chuyện về nhà ở xã hội lâu nay.
Vẫn được nhiều người và đặc biệt là các cơ quan.
Quản lý quan tâm.
Đặc biệt đến ngày 1 tháng 4 năm hai nghìn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Ký ban hành nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của Nghị định số 100/2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Việc sửa đổi này.
Dường như gỡ khó cho doanh nghiệp.
Nhà đầu tư và cũng là gỡ khó cho người dân.
Vâng, vừa rồi là phần điểm báo.
Và ngay bây giờ quý vị sẽ cùng với chúng tôi.
Cập nhật những thông tin từ bản tin sáng phương Nam.
Xin mời anh Quang Huy ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Bích Liên.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Trong chiều tối ngày 3 tháng 4.
Lực lượng cảnh sát giao thông quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục làm rõ vụ tai nạn giữa xe tải và xe máy.
Khiến một thai phụ phải nhập viện cấp cứu.
Trong chiều ngày 3 tháng 4.
Xe tải biển số 79C 81191.
Lưu thông trên đường Trần Văn Dầu.
phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, tp hcm.
Hướng đi Long An.
Khi vừa đến giao lộ với đường Nguyễn Cửu Phú.
xe va chạm với xe máy biển số tám mươi ba p bốn trăm mười tám nghìn mười chín
Do một người phụ nữ ngoài 30 tuổi điều khiển.
Đang lưu thông cùng chiều.
Sau va chạm, chiếc xe tải cán lên xe máy.
Người phụ nữ ngã ra đường được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương.
Có mặt giữa hiện trường điều tiết giao thông khu vực.
Còn công an huyện Bình Chánh, tp hcm.
Đang điều tra vụ trộm các khóa đột nhập nhà dân.
Giữa ban ngày để lấy tài sản giá trị gần trăm triệu đồng.
Theo hình ảnh camera.
Hai nam thanh niên mang một bao tải đến nhà dân.
Trên đường Nguyễn Cửu Phú, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Một trong số đó đã dùng kiềm cộng lực.
Cắt cửa cuốn của căn nhà.
Sau đó cả hai vào bên trong lục lọi lấy nhiều tài sản rồi bỏ trốn.
Qua kiểm tra, gia đình bị hại phát hiện.
Mất nhiều điện thoại di động.
Với tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Ngay khi sự việc xảy ra, công an xã Tân Kiên đã lập hồ sơ.
Phối hợp công an huyện Bình Chánh.
Trích xuất camera an ninh truy xét những đối tượng có liên quan.
Cũng trong chiều tối ngày 3 tháng 4.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm tiếp tục đưa ra khuyến cáo.
Người dân nâng cao cảnh giác trong sinh hoạt sản xuất.
Nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ.
Khi mùa khô bước vào cao điểm.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp hcm đánh giá nguyên nhân các vụ cháy nổ.
Là do nắng nóng kéo dài.
Và nhu cầu sử dụng các thiết bị điện của người dân tăng cao.
Trong khi hệ thống dẫn điện ở các khu dân cư.
Và chợ đã xuống cấp.
Không được chú trọng kiểm tra thay thế kịp thời.
Thống kê trong 3 tháng đầu năm.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 112 vụ cháy nổ.
Tổng thiệt hại khoảng 3,6 tỷ đồng.
Đã có nhiều trường hợp thương vong đáng tiếc trong các vụ cháy.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lưu ý tại các chợ và trung tâm thương mại.
Mỗi hộ kinh doanh chỉ trưng bày hàng mẫu và hàng bán.
Trong một ngày với số lượng tối thiểu.
Không để lấn chiếm khoảng cách giữa các lô sạp đã quy định.
Không thắp đèn, nến, đốt nhang và vàng mã.
Để hàng hóa dễ cháy cách thiết bị điện 0,5 m.
Nhà ở và hộ gia đình không để nhiều đồ dùng hàng hóa dễ cháy.
Xe máy ô tô gần nơi đun nấu.
Không dự trữ xăng dầu và các chất lỏng dễ cháy trong nhà.
Khi sử dụng thiết bị điện sinh nhiệt.
Phải có người trông coi.
Người dân sống trong các khu dân cư và nhà cao tầng.
Cần đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong việc đun nấu thờ cúng.
Không đấu nối hệ thống điện vượt quá công suất.
Và phổ biến cho các thành viên về cách thoát hiểm.
Những ngày qua, thương hiệu thời trang phổ thông H&M.
Nhận phải làn sóng tẩy chay từ người dùng Việt Nam.
Liên quan nghi vấn phải thay đổi một bản đồ có vấn đề.
Đây tiếp tục trở thành khủng hoảng truyền thông.
Của hãng thời trang này.
Sau đợt tẩy chay trước đó tại thị trường lớn Trung Quốc.
Tháng 9 năm 2000.
Nhiều thương hiệu thời trang Mỹ và châu Âu.
Như Nike, New Balance, Adidas và H&M.
Tuyên bố tẩy chay không sử dụng nguyên liệu bông.
Từ Tân Cương, Trung Quốc.
Vì nhiều cáo buộc cưỡng bức vi phạm luật lao động.
H&M cũng như những công ty kể trên.
Phải nhận làn sóng tẩy chay từ người tiêu dùng Trung Quốc.
Đi kèm là động thái xóa định vị.
Nhiều cửa hàng trên bản đồ tại quốc gia này.
Tuy nhiên, trong tháng 3 vừa qua.
Đem lại các động thái mang tính hòa giải.
Cho rằng Trung Quốc là một thị trường rất quan trọng.
Cách đây ít ngày, các trang tin Trung Quốc khẳng định.
H&M tại quốc gia này đã sửa đổi.
Một bản đồ có vấn đề trên website chính thức.
Khi người tiêu dùng Việt Nam phát hiện thông báo này.
Một làn sóng phẫn nộ được thể hiện.
Trên fanpage của H&M Việt Nam.
Với hàng nghìn bình luận yêu cầu tẩy chay.
Không sử dụng sản phẩm của hãng.
Dù cập nhật đến hiện tại.
H&M chưa đưa ra bất cứ bình luận chính thức nào.
Về thay đổi bản đồ và thay đổi như thế nào?
Nhưng các chiến lược mang tính nước đôi vừa qua.
Liên tục bị mất điểm trong mắt người dùng.
Và để lại hậu quả nặng nề về doanh thu.
Thương hiệu thời trang phổ thông H&M.
vào việt nam từ tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Báo cáo tài chính chỉ ra.
Việt Nam mang về cho H&M 227 tỷ đồng.
trong ba tháng cuối năm hai nghìn mười bảy
Lợi nhuận gộp và lãi sau thuế.
Lần lượt là 152 và 10 tỷ đồng.
sang năm hai nghìn mười chín
Doanh thu của H&M đạt đỉnh giai đoạn.
từ năm hai nghìn mười bảy đến năm hai nghìn mười chín
Ở mức hơn 1.100 tỷ đồng.
Trung bình mỗi ngày thu về hơn 3 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế vì thế.
Cũng tăng thêm 46 tỷ đồng.
Lên mức 57 tỷ đồng.
Tiếp tục với thông tin công nghệ.
Nếu vào tháng 7 năm 2000.
Tác giả Nguyễn Phi Vân và ekip giới thiệu Niêm.
Cậu bé trí tuệ nhân tạo đầu tiên.
Thì mới đây một công ty khởi nghiệp công nghệ.
Cũng ra mắt cô gái nhân tạo đầu tiên.
Hình dạng của cô có thể thay đổi.
Theo yêu cầu cụ thể.
Để có thể làm trợ lý cho nghệ sĩ.
Một doanh nghiệp hay bất kỳ cá nhân nào.
EduCommerce là một công ty khởi nghiệp.
Trong lĩnh vực công nghệ giáo dục.
Đội ngũ kỹ thuật xây dựng một cô gái robot.
Với bộ não là sự kết hợp của Big Data.
Máy học và ngôn ngữ tự nhiên.
Cô gái đầu tiên được đặt hàng mang tên Gumi.
Đang được phát triển thành người mẫu ảo đầu tiên.
Tại Việt Nam với nội dung học liên quan đến.
Thời trang và các bước di chuyển, trình diễn trang phục.
Cũng đã ấp ủ được 7 năm rồi. Dạ.
Nhưng mà vừa rồi vừa qua.
Cái đợt Covid thì cái nhu cầu.
Của thế giới lại càng.
Nhiều hơn trong lĩnh vực là số hóa.
Tất cả các thông tin và cũng như là.
trong các phương tiện giao tiếp truyền thông
Thì trong năm 2020 là.
Công ty EduCommerce đã được thành lập.
Và tạo ra cái người nhân tạo này.
Thì trong quá trình cũng có.
Rất là nhiều khó khăn bởi vì sao công nghệ này.
Thế giới họ dùng nhiều rồi, Việt Nam mình thì chưa có.
Thì cái dàn mà.
Mà bên người nhân tạo.
Bên công ty EduCommerce cũng rất là vất.

Có thể tạo nên được những cái cô gái.
Mà mang cái nét vẻ đẹp.
Của người Việt Nam nói tiếng Việt Nam.
Lúc đó làm sao để mà nhận diện được.
Giọng nói với rất nhiều vùng miền.
Và nói được một cái giọng tiếng Việt.
Rất là dễ thương, rất là chuẩn.
Những cô gái robot với trí tuệ nhân tạo.
Sẽ xuất hiện dưới các mô hình ba chiều.
Do máy tính tạo ra, có ngoại hình giống với con người.
Hoặc hình dạng khác tương tự với các nhân vật được hư cấu.
Người nhân tạo có thể nghe.
Nhìn và nói và có cảm xúc tương tác.
Với con người qua các thiết bị di động.
Dễ dàng kết nối với các nền tảng trí tuệ nhân tạo.
Hiện có trên thế giới.
Người nhân tạo có thể xuất hiện dưới các hình thức.
Như trên phiên bản web, ứng dụng di động.
Kiosk tương tác điện tử.
Hoặc robot có cơ động.
Để dễ dàng tiếp cận với người dùng.
Trên mọi phương tiện giao tiếp trực tiếp.
Bằng giọng nói hoặc chat.
Thưa quý vị, sàn giao dịch nghệ thuật.
Kết hợp công nghệ blockchain đầu tiên.
Tại Việt Nam mang tên Cổng Trời.
Vừa chính thức đi vào vận hành.
Từ năm 2020, khi các quốc gia bị ngăn cách.
Bởi Covid-19 thì nhu cầu số hóa.
Tác phẩm nghệ thuật trở nên cấp thiết.
Và quan trọng hơn là mang lại lợi nhuận cho nghệ sĩ.
Bất kể khó khăn địa lý.
Sàn cổng trời đi vào hoạt động đặt những viên gạch tiên phong.
Cho xu hướng số hóa đó.
Về kỹ thuật.
Sàn nghệ thuật Cổng Trời hoạt động như một không gian.
Triển lãm và giao dịch trực tuyến.
Tuy nhiên, không dừng lại ở những chức năng hiện tại.
Như một website ứng dụng giao dịch điện tử.
Cổng trời có đội ngũ số hóa các tác phẩm.
Và định danh chủ sở hữu bằng công nghệ NFT.
Trên nền tảng KardiaChain.
Khi lệnh đặt mua được thực hiện.
Chủ sở hữu và nghệ sĩ hoặc tác giả.
Trong một số trường hợp có thể là một người.
Sẽ nhận được thông báo từ cổng trời.
Và xem xét các lệnh đặt mua.
Khi mức giá đặt mua phù hợp với yêu cầu của chủ sở hữu và nghệ sĩ.
Họ sẽ thực hiện bước ký tên xác thực điện tử.
Gọi tắt là mã hóa.
Thông qua nền tảng của cổng trời.
Để kết hợp cùng sản phẩm số tạo thành một NFT.
NFT sau khi hình thành.
Sẽ được chuyển giao cho nhà sưu tập.
Và xác thực trên Kardiachain.
Để cho người nghệ sĩ có thể khai thác.
Được một cái giá trị.
Về tài sản số.
Mà trước nay đã ngủ yên.
Và chưa bao giờ được đánh thức.
Một bức tranh đắt giá.
Hoặc một bức tranh mang tính chất lưu giữ cá nhân.
Thì những nhà sưu tập.
Rất hạn chế để đưa ra triển lãm.
Công chúng.
Tuy nhiên với công nghệ NFT và số hóa.
Chủ sở hữu sẵn sàng chia sẻ.

File hình ảnh chuẩn nhất, đẹp nhất.
Của cái bức ảnh đầu tiên khi họ chụp lại.
Khi vừa hoàn thành tác phẩm.
Giới mộ điệu có thể tham quan.
Thưởng lãm được.
Và Facebook hiện nay đã phát triển.
Một cái ứng dụng độc lập tên là Oculus.
Cho phép người dùng có thể tạo ra.
Những không gian gọi là.
VR Home, những ngôi nhà ảo.
Và trên cơ sở nền tảng đó.
Các sản phẩm.
Từ nền tảng của cổng trời.
Có thể tương thích được.
Ứng dụng Oculus.
Có thể import vào trong ứng dụng.
Với tiêu chí chúng tôi.
Muốn hướng đến là.
Nhà bạn có thể nhỏ.
Nhưng gallery của bạn rất to.
Các tác phẩm được lựa chọn trên cổng trời.
Bởi những nhà giám tuyển uy tín tại Việt Nam hiện tại.
Như nghệ sĩ nhân dân Vương Duy Biên.
Nhà giám tuyển nhà báo Lý Đợi.
Bà Nguyễn Ngọc Lan, Viện trưởng IDECAF.
Họa sĩ Siêu Quý.
Cổng trời được kỳ vọng kết nối nhà sưu tập.
Ở bất kỳ đâu trên thế giới.
Tiếp cận sở hữu những tác phẩm nghệ thuật NFT của Việt Nam.
Với sự đảm bảo 100% về quyền sở hữu.
Tính độc bản, khả năng chia sẻ.
Và đảm bảo giá trị chuyển nhượng toàn cầu.
Vừa rồi là những cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.